Thực hiện quyết định số 2788 của Ủy ban nhân dân thành phố về việc yêu cầu người dân ở nhà, dừng mọi hoạt động trong vòng 7 ngày.
Ghi nhận trong sáng nay thì người dân thành phố Đà Nẵng cơ bản đã chấp hành nghiêm quyết định này.
Các trục đường chính như Lê Duẩn, Nguyễn Văn Linh, Trần Hưng Đạo, Bạch Đằng đều vắng bóng xe và người dân đi lại.
Tại các ngõ hẻm có các tổ covid mười chín chốt chặn nhắc nhở người dân không ra khỏi nhà.
Các lực lượng kiểm soát vừa tổ chức trực tại các điểm chốt chính, vừa thực hiện tuần tra nhắc nhở và xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm như không đeo khẩu trang, đi.
song hành với công tác kiểm soát tp đà nẵng tổ chức xét nghiệm trên diện rộng toàn thành phố
Đà Nẵng tổ chức xét nghiệm trên diện rộng toàn thành phố.